Bắt đầu từ lúc 9 giờ sáng ngày mười tháng 5 năm 1965, nhân dịp sinh nhật lần thứ 75.
Chủ tịch Hồ Chí Minh đặt bút viết những dòng đầu tiên của bản di chúc lịch sử.
4 năm sau đó, vào ngày mười tháng 5 năm 1969, bản di chúc đã được hoàn thành.
Mươi năm qua, những lời căn dặn của người trong bản di chúc vẫn tiếp tục được toàn Đảng.
Toàn dân ta cụ thể hóa bằng những việc làm, những hoạt động có ý nghĩa.
Bảo tàng Hồ Chí Minh, nơi lưu trữ quản lý hơn 170.000 đơn vị tài liệu, hiện vật.
Có liên quan đến cuộc đời và sự nghiệp cách mạng vĩ đại của Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Trong suốt 50 năm qua, mỗi tài liệu hiện vật đều được các cán bộ nhân viên của bảo tàng.
Nâng niu, trân trọng và gìn giữ trong điều kiện tốt nhất.
Phục vụ tích cực không chỉ cho công tác nghiên cứu trưng bày của bảo tàng.
Mà còn cho nhu cầu nghiên cứu khai thác thông tin và phát huy giá trị hiện vật.
Đó chính là cách.
Mà bảo tàng thực hiện theo lời dạy của Bác trong bản di chúc.
Toàn Đảng, toàn dân ta đoàn kết phấn đấu, xây dựng một nước Việt Nam hòa bình.
Thống nhất, độc lập, dân chủ và giàu mạnh.
Một cán bộ viên chức và người lao động đều xác định cái công việc của mình.
Làm được thực hiện một cách hết sức cẩn trọng, chuyên nghiệp.
Để làm thế nào giữ gìn và phát huy tốt nhất những cái tài liệu hiện vật của Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Được lưu giữ tại Bảo tàng Hồ Chí Minh.
Từ những cái công việc to đến công việc nhỏ.
Thái độ mọi người rất là cần mẫn, chăm chỉ, chăm chút cho từng cái cây rồi sân vườn.
Rồi đến cái công tác chuyên môn nghiệp vụ, làm thế nào để khi mà đưa ra trưng bày.
Cũng như là đón tiếp khách tham quan một cách chú đáo nhất.
Tinh thần làm việc, sự nhiệt tâm của những người cán bộ tại Bảo tàng Hồ Chí Minh.
Chính là một minh chứng cụ thể nhất cho việc thực hiện di chúc Bác Hồ.
Lời căn dặn của Người không chỉ được lưu giữ ở trên những trang giấy, bút tích mang tính lịch sử.
Mà còn được khẳng định và phát huy qua thực tiễn xây dựng đất nước 50 năm qua.
Nhiều phong trào hoạt động cụ thể được triển khai rộng khắp ở các cấp các ngành.
Ở các lĩnh vực ngành nghề, ở các đối tượng thuộc mọi tầng lớp nhân dân.
Có thể kể đến việc học tập và làm theo tấm gương đạo đức Hồ Chí Minh.
Đã trở thành một việc làm thường xuyên tự giác trong mọi hoạt động của đơn vị.
Phong trào thanh niên tiên tiến làm theo lời Bác đã tạo động lực thúc đẩy sức sáng tạo của thế hệ trẻ cả nước.
Mỗi cá nhân, mỗi tổ chức tập thể đều cụ thể hóa lời căn dặn đoàn kết.
Phấn đấu xây dựng nước Việt Nam dân chủ giàu mạnh bằng những việc làm hành động cụ thể.
Đặc biệt là trong công tác xây dựng Đảng, vấn đề đầu tiên được dặn dò trong bản di chúc thiêng liêng.
Vấn đề mà tôi cho là đặc biệt quan tâm, một là Đảng ta phải giữ vững và thực hiện tốt cái vũ khí tự phê bình phê bình.
Thứ hai là phải nâng cao vai trò trách nhiệm của người đứng đầu.
Thế thì thực ra là nếu Đảng làm đúng, chấp hành theo cái phong cách phê bình, tự phê bình.
Như Bác Hồ đã dạy, chúng ta phê bình phải trên tình đồng chí thương yêu lẫn nhau.
Dân Việt Nam chúng ta có một truyền thống sớm hôm tối lửa tắt đèn có nhau.
Cho nên càng hiểu marketing bao nhiêu.
Thì lại càng phải sống với nhau tình nghĩa bấy nhiêu.
Chúng ta phải giương cao vũ khí phê bình.
Nhưng mà phê bình theo kiểu của Hồ Chí Minh.
Tức là trên tình thương yêu lẫn nhau.
Phê bình việc chứ không phê bình người.
Qua 50 năm thực hiện di chúc của Bác.
Thì Đảng ta, mà cụ thể là Ban Chấp hành Trung ương, Bộ Chính trị, Ban Bí thư.
Đã thường xuyên quan tâm chỉ đạo và thực hiện một cách khá toàn diện.
Những cái lời dặn của Bác trong di chúc.
Cả về xây dựng Đảng, cả về phát triển kinh tế xã hội, cả về chăm lo đời sống của nhân dân.
Cả về xóa đói giảm nghèo, cả về bảo vệ Tổ quốc, cả về phát triển văn hóa, giáo dục, y tế.
Có thể nói là những nội dung, những lời căn dặn của Bác trước lúc đi xa.
Đã được Đảng ta triển khai tổ chức thực hiện khá toàn diện và đồng bộ.
Và chính vì như vậy cho nên.
Nó làm nên những thành tựu vô cùng to lớn, có ý nghĩa lịch sử như hiện nay.
Bản di chúc là sản phẩm kết tinh tư tưởng đạo đức và tâm hồn cao đẹp của Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Là nguồn động viên cổ vũ to lớn, là sự chỉ dẫn quan trọng để quân và dân ta tiến lên.
Giành những thắng lợi vĩ đại trong sự nghiệp giải phóng miền Nam, thống nhất Tổ quốc.
Và tiếp tục con đường xây dựng đất nước trong thời kỳ hội nhập.
Bản di chúc không chỉ là những lời dặn dò.
Căn dặn của một người hết lòng lo cho dân cho nước.
Mà còn mang ý nghĩa tổng kết lịch sử, định hướng tương lai.
Sự nỗ lực cố gắng của thế hệ hôm nay không chỉ làm theo nguyện vọng của bác trước lúc đi xa.
Mà còn phát huy, phát triển những vấn đề mang tính thời đại.
Vì sự phát triển của dân tộc trong tình hình mới.